Tính đến nay, thành phố Cần Thơ có 27 trên 36 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, đạt 75% kế hoạch.
Trong năm 2018, dự kiến thành phố sẽ công nhận thêm 4 xã đạt chuẩn nông thôn mới và năm 2019 sẽ công nhận các xã còn lại.
Để hoàn thành kế hoạch công nhận 36 xã nông thôn mới trên địa bàn trước một năm so với nghị quyết của Đảng bộ thành phố đề ra.
Theo đó, chủ trương của thành phố Cần Thơ là không chạy theo số lượng mà xây dựng xã nông thôn mới phải đảm bảo chất lượng, không để nợ tiêu chí.
Tuy nhiên hiện nay khó khăn lớn nhất ở các xã còn lại tập trung vào các tiêu chí như bảo hiểm y tế, tiêu chí hộ nghèo, thu nhập, cảnh quan môi trường.
Mặt khác, một số cấp ủy ở các địa phương chưa quan tâm đúng mức.
Một số địa phương được công nhận xã nông thôn mới còn ỉ lại, không tập trung đầu tư nâng chất, còn trông chờ vào cấp trên.
Để hoàn thành về đích nông thôn mới đúng thời gian.
Cần nhiều hơn nữa sự nỗ lực của các cấp đoàn thể cùng nhau thực hiện và xem đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Huy động các nguồn lực quan tâm xây dựng kết cấu hạ tầng nông thôn, phát triển kinh tế xã hội gắn với đảm bảo quốc phòng an ninh.